Vài ngày sau, nạn nhân đã tử vong. Lúc đó thì em cũng nghĩ là tai nạn thôi, nhưng mà nghe mấy người xung quanh là nói chắc là bị cướp giật vì không có thấy tài sản hay là điện thoại hay là túi xách gì hết. Nhưng khi công an hỏi thì em nói là mẹ em có đi có cầm theo túi xách. Đã gần 10 ngày trôi qua kể từ khi bị các đối tượng cướp giật kéo lê trên đường. Những vết thương trên người chị Nguyễn Thế Bảo Linh sinh năm 1984.
Chú phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn đã dần lành lặn, song nỗi kinh hoàng thì vẫn còn chưa nguôi. Cái thằng chở nó chưa tới phía sau em lắm, nó còn cách xa vậy đem cái thằng phía sau nó mới giói, nó giật cái túi em, nó giật phía sau là em té nghiêng là cái tay em nó bị, tay phía đây không bị nhưng mà em bị là em giật phía bên trái.
Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc về thành phố Hà Nội không có giấy tờ thủ tục liên quan theo đúng quy định. Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Vận chuyển trái phép hơn 8.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, hai đối tượng là Tiền Thanh Loan và Thạch Hoàng Hải vừa bị lực lượng thuộc Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng và Công an huyện Châu Thành bắt quả tang. Vào rạng sáng ngày 12 tháng 10 tại quốc lộ 1A tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô đi từ Cần Thơ đến thị trấn Châu Thành có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ 5.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero.
Bao thuốc lá nhãn hiệu Scott và hơn 1.700 bao thuốc lá nhãn hiệu Z.
Bước đầu hai đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Phan Xuân Hạnh, 60 tuổi, nguyên là hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Ea Phê, huyện Krông Pắc.
Tỉnh Đắk Lắc để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 9 năm 2015, thông qua một người quen.
Chị Bùi Thị Thủy Lê gặp và đưa cho ông Hạnh 210 triệu đồng để xin vào dạy tại trường nơi ông Hạnh đang công tác.
Sau khi nhận đủ số tiền thì ông Hạnh cam kết cho chị Lê dạy hợp đồng tại trường trung học cơ sở Ea Phê.
Đến khi có hội đồng xét tuyển thì cho vào dạy biên chế chính thức.
Đến năm 2017, do thấy huyện Crong Park dư thừa nhiều giáo viên hợp đồng.
Lo sợ ông Hạnh không lo được việc nên gia đình chị Lê đã có đơn tố cáo gửi đến các cơ quan chức năng.
Và yêu cầu ông Hạnh phải trả lại tiền.
Sau đó ông Hạnh đã trả lại số tiền trên cho chị Lê.
Trước đó vào tháng 3 năm 2018, sau khi nhận được đơn tố cáo.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy Crong Park xác định ông Hạnh đã có biểu hiện lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Nhận tiền chạy việc của cấp dưới nên đã quyết định cách chức đối với ông Phan Xuân Hạnh.
Còn liên quan đến việc cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi có tổng mức đầu tư là 34.000 tỷ đồng.
Mới được đưa vào khai thác đã hư hỏng.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển đường cao tốc Việt Nam VEC triển khai ngay việc thi công sửa chữa bảo hành.
Theo đúng điều kiện hợp đồng.
Chậm nhất là cho tới ngày 16 tháng 10 sửa chữa xong, đảm bảo yêu cầu kỹ thuật và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Để tiếp tục thu phí dự án.
Vào ngày hôm qua, ngày 12 tháng 10, Hội đồng thành viên VEC đã họp phiên bất thường để kiểm điểm xử lý trách nhiệm.
Tập thể và cá nhân liên quan và phương hướng khắc phục trong thời gian tới.
Theo đó, Hội đồng thành viên VEC yêu cầu Tổng Giám đốc tổ chức việc kiểm tra cùng các cơ quan chức năng.
Để có đánh giá chính xác về các nguyên nhân gây hư hỏng và có giải pháp xử lý trong quá trình quản lý khai thác trong thời gian tới.
Triển khai ngay việc thi công sửa chữa bảo hành theo đúng điều kiện hợp đồng.
Chậm nhất cho tới ngày 16 tháng 10 năm 2018 sửa chữa xong, đảm bảo yêu cầu kỹ thuật và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Để tiếp tục thu phí dự án.
Việc sửa chữa phải có biện pháp tổ chức thi công, biện pháp đảm bảo an toàn giao thông, được tư vấn giám sát chấp thuận.
Và phối hợp tốt đối với các đơn vị quản lý khai thác, đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Có giá trị hơn 3 tỷ đồng xảy ra vào ngày 19 tháng 8 tại thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa.
Nhằm tuyên truyền sâu rộng đậm nét chiến công xuất sắc này, vào chiều ngày 11 tháng 10, Công an tỉnh Phú Yên đã tổ chức.
Họp báo với sự có mặt của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 19 tháng 8, khi thấy anh Nguyễn Gia Truyền, chủ hiệu vàng Kim Yến Truyền.
Chở mẹ là bà Nguyễn Thị Yến cùng thùng tôn đựng vàng và túi xách đựng tiền đến cửa hàng vàng.
Các đối tượng đã ép xe, tấn công cướp thùng tiền và vàng của anh Truyền, sau đó tẩu thoát.
Sau hơn một tháng khẩn trương tích cực điều tra, lực lượng công an đã đồng loạt bắt giữ ba đối tượng gây án.
Gồm Nguyễn Thùy Viễn, Nguyễn Mạnh Trường cùng chú huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên và Trần Ngọc Hưng chú tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ hai xe ô tô.
Trong đó có một xe là phương tiện gây án, 8 xe máy, hai khẩu súng bắn đạn bi, một bình xịt hơi cay.
Một roi điện, ba thẻ ATM, 30 sợi dây chuyền bằng kim loại và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan khác.

hai xe máy ba thẻ atm ba mươi sợi dây truyền bằng kim loại và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác